Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, trên địa bàn tỉnh đang xảy ra tình trạng tôm hùm chết hàng loạt.
Nhiều lồng nuôi tôm có tỷ lệ tôm chết từ 50 đến 70%.
Phân tích nhanh của Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 3 cho thấy trên 9 mẫu tôm hùm ở thị xã Sông Cầu.
Mẫu bị nhiễm vi khuẩn Rickettsia like là tác nhân gây bệnh sữa.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, nguyên nhân là do mật độ nuôi quá dày.
Cả về số lượng lồng và số con trong mỗi lồng nuôi, làm lưu tốc dòng chảy kém, cản trở lưu thông nước.
Trong khi đó, do ảnh hưởng của đợt mưa lũ kéo dài vừa qua, làm cho các nước ở vùng nuôi tôm hùm ở thị xã Sông Cầu.
Bị ngọt hóa thời gian dài dẫn đến sức đề kháng của tôm bị suy yếu, tạo thuận lợi cho mầm bệnh xâm nhập và gây bệnh.
Hiện Tri cục Chăn nuôi và Thú y, Tri cục Thủy sản thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Đang phối hợp với Ủy ban Nhân dân thị xã Sông Cầu, Trung tâm Quan trắc Môi trường và Bệnh Thủy sản miền Trung.
Khẩn trương tiêu độc khử trùng các vùng nuôi bị bệnh và hướng dẫn người nuôi tiêu hủy tôm hùm đúng quy định.
Tổ chức các lớp tập huấn hướng dẫn biện pháp phòng trị bệnh tôm hùm, tăng cường công tác kiểm dịch, nhất là giống tôm hùm nhập khẩu.
Hướng dẫn các hộ nuôi tôm hùm di chuyển lồng nuôi đến vị trí môi trường thuận lợi, bổ sung vitamin và khoáng chất vào thức ăn để tăng sức đề kháng cho tôm.
Và khuyến cáo người nuôi thu hoạch sớm tôm hùm đủ kích cỡ thương phẩm để giảm thiểu thiệt hại.